Sáng nay 25 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết là đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Văn Vũ Linh, sinh năm 1991, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, do không có tiền để đánh bạc trực tuyến nên Bùi Văn Vũ Linh nảy sinh ý định đi lừa đảo để có tiền.
Tại cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại di động ở ấp Tân Bình, xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn, do chị Tạ Thảo Ly sinh năm 1990 làm chủ, Linh nhờ chị Ly chuyển số tiền 16 triệu 250 nghìn đồng vào hai số tài khoản ngân hàng Linh đưa.
Sau khi chị Ly chuyển tiền thành công, chị Ly yêu cầu Linh thanh toán tiền chuyển và phí thì Linh nói dối là ra xe lấy tiền mặt trả rồi rồ ga điều khiển xe mô tô chạy thoát.
Từ tin báo của bị hại, Bùi Văn Vũ Linh đã bị mật phục và bắt giữ.
Khi đang trên đường về nhà.